Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp giáo sư Thomas Vallely, cố vấn cấp cao của trường đại học Harvard Kennedy, Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi thời gian qua, các cơ quan chức năng Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đã tích cực thúc đẩy nhiều hoạt động hợp tác trên các lĩnh vực như bán dẫn.
Chuyển đổi số, trí tuệ nhân tạo và các công nghệ mới.
Trên cơ sở đó, tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an với các doanh nghiệp về công nghệ thông tin của Hoa Kỳ.
Góp phần nâng cao năng lực hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm mạng và các biện pháp an ninh mạng tại Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam rất quan tâm đến các chương trình hợp tác, trao đổi chuyên môn với các viện.
Trung tâm nghiên cứu của Đại học Harvard nhằm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về lĩnh vực an ninh mạng và công nghệ mới.
Đồng thời, hai bên cần tích cực trao đổi thông tin kinh nghiệm, phối hợp xây dựng các chương trình hỗ trợ.
Học bổng, các khóa đào tạo trong lĩnh vực an ninh mạng và AI đối với hệ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, các hoạt động hợp tác giữa Bộ Công an và Đại học Harvard sẽ là minh chứng cụ thể hóa.
Cho các nỗ lực hành động hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong bối cảnh hai quốc gia nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Trần thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Giáo sư Thomas G. Vallely đánh giá cao sự hợp tác tốt đẹp giữa các quốc gia thực thi pháp luật Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam có nhiều cơ hội để triển khai và phát triển hạ tầng AI.
Giáo sư Thomas G. Vallely bày tỏ tin tưởng Việt Nam và Hoa Kỳ đã có kinh nghiệm tốt trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm Internet.
Là nền tảng quan trọng giúp mối quan hệ hợp tác này trong thời gian tiếp theo sẽ được thúc đẩy hơn nữa.
Ngày 25 tháng 3 tại trụ sở tiếp công dân tỉnh Bắc Ninh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã có buổi tiếp công dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh khóa 15 chủ trì buổi tiếp.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã lắng nghe những phản ánh, trình bày của công dân phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Xã Dũng Liệt, huyện Yên Phong và xã Cảnh Hưng, huyện Tiên Du về những vướng mắc liên quan đến đất đai chưa được xử lý.
Chia sẻ những khó khăn người dân đang gặp phải.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lãnh đạo các sở, ban ngành liên quan nghiên cứu giải đáp những nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã trực tiếp xem xét, giải thích pháp luật, trả lời các kiến nghị của công dân.
Đồng thời giao văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tổng hợp đầy đủ ý kiến, nội dung trình bày của công dân.
Tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh sớm chỉ đạo các sở ban ngành liên quan đẩy nhanh quá trình giải quyết.
Đối với từng nội dung kiến nghị cần có báo cáo trình tự, lộ trình, thời gian và phương hướng giải quyết cụ thể gửi đoàn đại biểu Quốc hội.
Tóm tắt một số thông tin quan trọng, thông báo người dân biết để theo dõi nội dung quá trình giải quyết.
Về phía các công dân, trân trọng gửi lời cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trực tiếp giải thích pháp luật thỏa đáng.
Và có những ý kiến chỉ đạo kịp thời, thấu tình, đạt lý để lãnh đạo các sở ban ngành vào cuộc xem xét giải quyết.
Bày tỏ tin tưởng, hy vọng vào sự nghiêm minh và tinh thần trách nhiệm của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Thưa quý vị, vào tối qua 24 tháng 3 theo giờ Việt Nam, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 05 Công an Nhân dân Việt Nam tham gia hoạt động.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn đã bắt đầu chuyến thăm và làm việc với phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ở Cộng hòa Nam Sudan, đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên và làm việc với các sĩ quan công an nhân dân.
Và Quân đội Nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ân cần thăm hỏi, động viên các đồng chí sĩ quan Công an Nhân dân.
Và Quân đội Nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ cao cả tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, phái bộ UNMISS tại Nam Sudan.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã gửi lời thăm hỏi, động viên của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đến toàn thể cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân Việt Nam đang tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, chuyến công tác là dịp để lãnh đạo Bộ Công an lắng nghe các đồng chí báo cáo tình hình công tác.
Chia sẻ những thuận lợi, khó khăn và đưa ra những kiến nghị, đề xuất để việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Tại buổi thăm và làm việc, đại diện sĩ quan công an, quân đội đang làm nhiệm vụ tại phái bộ UNMISS ở Nam Sudan đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác về kết quả các mặt công tác tại phái bộ UNMISS.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp và ý chí, tinh thần trách nhiệm.
Cũng như sự nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các sĩ quan công an quân đội Việt Nam trong quá trình thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Những kết quả của các đồng chí được bạn bè quốc tế, đồng chí Tổng thư ký, Phó Tư lệnh Cảnh sát gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đánh giá cao.
Qua báo cáo có thể thấy, các sĩ quan Việt Nam đều đã phát huy được phẩm chất cách mạng, năng lực, trình độ chuyên môn, thích nghi nhanh với điều kiện và môi trường hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Góp phần tô thắm truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng, phát huy được hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Qua đó lan tỏa hình ảnh đẹp về đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách và yêu chuộng hòa bình đến với Liên Hợp Quốc và bạn bè quốc tế.
Một lần nữa khẳng định các sĩ quan của Việt Nam, sĩ quan công an Việt Nam hoàn toàn đủ khả năng hội nhập và tham gia thành công và thực hiện các nhiệm vụ quốc tế.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Nhằm hiện thực hóa các cam kết của Đảng và Nhà nước Việt Nam với cộng đồng quốc tế, đồng thời góp phần vào việc duy trì nền hòa bình, an ninh của thế giới và khu vực.
Do đó, mong muốn các đồng chí sĩ quan Việt Nam đang làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cần xác định rõ trách nhiệm, nhiệm vụ cao cả mà Đảng, Nhà nước và ngành giao cho.
Chủ động khắc phục những khó khăn, phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, chủ động công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh, đảm bảo sức khỏe, an toàn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, chấp hành nghiêm các quy định của Liên Hợp Quốc, nước sở tại.
Khi thực hiện các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình được giao, cũng như các quy định của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao và Phát triển Vương quốc Anh Philip Barton.
Chào mừng ngài Philip Batham và đoàn đại biểu Vương quốc Anh đến thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao kết quả hợp tác thời gian qua với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật Anh.
Hai bên đã triển khai nhiều hoạt động hợp tác cụ thể như trao đổi thông tin liên lạc tình hình tội phạm kinh tế.
Ma túy, tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, khủng bố quốc tế, tội phạm xuyên quốc gia, các hoạt động hợp tác kinh tế, đầu tư liên quan đến hai nước.
Tiến hành trao đổi kinh nghiệm công tác và đào tạo, nâng cao trình độ cán bộ công an Việt Nam trên một số lĩnh vực.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp, duy trì kênh trao đổi thông tin, cập nhật và tham vấn lẫn nhau đối với những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Sớm xây dựng và đàm phán hiệp định dẫn độ nhằm hoàn thiện khuôn khổ pháp lý thuận lợi cho hợp tác song phương trong phòng chống tội phạm, tăng cường phối hợp phòng chống khủng bố, xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Trần thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã dành thời gian tiếp.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao và Phát triển Vương quốc Anh Philip Bayston trên cương vị công tác của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh với Bộ Công an Việt Nam trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là trong việc phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, phòng chống di cư và xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 7 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Cụm thi đua số 7 gồm 6 đơn vị: Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ Công an và Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Năm 2024, Cục Truyền thông Công an Nhân dân là đơn vị cụm trưởng, Thanh tra Bộ Công an là đơn vị cụm phó cụm thi đua số 7.
Tại hội nghị, các đơn vị trong cụm thi đua số 7 đã thống nhất thực hiện kế hoạch triển khai phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Theo đó, đẩy mạnh phong trào thi đua của cụm phù hợp với tính chất nhiệm vụ của từng đơn vị, gắn liền với nhiệm vụ công tác chuyên môn, lập thành tích chào mừng các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước năm 2024.
Nghiên cứu thực hiện các biện pháp hay, cách làm sáng tạo trong tổ chức các phong trào thi đua, kịp thời phát hiện nhân rộng điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua.
Bên cạnh đó, các đơn vị trong cụm cần có những hoạt động chung như tổ chức các buổi sinh hoạt chính trị, văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, qua đó tạo không khí phấn khởi, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị.
Đồng thời cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ các đơn vị trong cụm thi đua giao lưu, học hỏi kinh nghiệm trong nhiều lĩnh vực công tác, tạo sự đoàn kết gắn bó giữa các đơn vị.
Sau quá trình thảo luận, các đơn vị trong cụm đã tiến hành ký kết thi đua, thống nhất nội dung chỉ tiêu đăng ký thi đua.
Thưa quý vị, nhiệt huyết, năng động là những nhận xét của người dân địa phương về Đại úy Nguyễn Thị Hòa, cán bộ nữ công an xã Xuân Thủy, huyện Xuân Trường của tỉnh Nam Định.
Trong khoảng thời gian công tác tại cơ sở, bên cạnh thực hiện nhiệm vụ chuyên môn với những phẩm chất của một người chiến sĩ, Đại úy Hòa đã tạo được sợi dây gắn kết giữa nhân dân với lực lượng công an.
Từ đó thì dấu ấn về nữ công an xã tận tụy với công việc, hết lòng phục vụ nhân dân đã được chính quyền và quần chúng nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Trực tiếp xuống từng hộ dân để tuyên truyền công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy, vận động từng người dân tham gia mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Thực hiện tốt nhiệm vụ quản lý cư trú, giải quyết các thủ tục hành chính của người dân, sẵn lòng làm việc bất kể ngày hay đêm.
Nhờ vậy, đại úy trẻ Nguyễn Thị Hòa đã phát huy được tinh thần nhiệt huyết và năng động của tuổi trẻ công an nhân dân.
Khi lực lượng công an chính quy về địa phương thì các cái tình hình trật tự an ninh.
Nó đảm bảo hơn và các cái tệ nạn xã hội nó giảm rất nhiều ạ.
Bà con nó có cái nề nếp và phấn khởi hơn, và khi phấn khởi hơn thì thực hiện các cái an toàn lao động, an toàn giao thông.
Các cái nề nếp trật tự xã hội nó đảm bảo hơn.
Qua một quá trình công tác tại địa phương, nhận thấy tình hình an ninh trật tự thực tế tại địa bàn.
Đại úy Nguyễn Thị Hòa đã chủ động tham mưu với lãnh đạo, chỉ huy nhiều cách làm hay cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đó là xây dựng các mô hình tự quản, tự phòng trong nhân dân.
Để lại ấn tượng với người dân về hình ảnh một nữ công an xã trẻ trung và đầy quyết liệt trong công việc. Với kinh nghiệm 9 năm mà làm công tác quản lý hành chính trên công an.

đó là xây dựng các mô hình tự quản tự phòng trong nhân dân về hình ảnh một nữ công an xã trẻ trung và đầy quốc lịch
đó là xây dựng các mô hình tự quản tự phòng trong nhân dân về hình ảnh một nữ công an